Khăn khi khối lượng phát hành mới sụt giảm, nhà đầu tư bán lại trước hạn nhiều, khối lượng mua trái phiếu lớn.
Ngoài nguyên nhân từ những vụ việc nêu trên, cũng theo Bộ Tài chính, những tin đồn trên thị trường tài chính liên quan đến một số tập đoàn.
Khó khăn của thị trường bất động sản cũng tác động đến niềm tin của người gửi tiền và nhà đầu tư đối với thị trường ngân hàng và trái phiếu doanh nghiệp.
Mặt khác, khi lãi suất tiền gửi ngân hàng lên cao, nhà đầu tư có xu hướng bán lại trái phiếu doanh nghiệp để chuyển sang gửi tiết kiệm.
Dạ thưa ông, thì cũng được biết là hậu quả mà của việc dòng vốn mà rút ra khỏi thị trường trái phiếu thì không biết là ảnh hưởng như thế nào tới doanh nghiệp thưa ông?
Với một doanh nghiệp bình thường thì dòng tiền của họ bao gồm có dòng tiền từ hoạt động kinh doanh, dòng tiền từ hoạt động tài chính.
Doanh nghiệp bất động sản thì chúng ta có dòng tiền từ hoạt động sản xuất kinh doanh thì là dòng tiền từ việc người mua nhà trả tiền.
Dòng tiền tài chính của họ sẽ đến từ vay ngân hàng.
Trái phiếu hoặc là cổ phiếu. Thì doanh nghiệp bất động sản hiện tại trong cả bốn dòng tiền của họ hiện tại đều đang gặp vấn đề.
Dòng tiền thứ nhất, người mua nhà, lãi suất đang cao, người ta sẽ hạn chế mua nhà thì hiện tại.
Đối dòng tiền cổ phiếu thì đây là cái sẽ là cái kênh cuối cùng khi doanh nghiệp cần khi cần huy động vốn.
Và thực tế thì hiện tại thì thị trường chứng khoán cũng đang rất là xấu, cho nên khả năng huy động vốn trên thị trường cổ phiếu cũng không sáng sủa.
Dòng tiền thị trường trái phiếu như như Kim Thảo có nói là đang bị kẹt do vấn đề là chúng ta có thể nói là đang bond run ở thị trường trái phiếu Việt Nam.
Cho nên là hiện tại thì chúng ta thấy là các dòng tiền đối với doanh nghiệp bất động sản đều rất là khó.
Mà tiền thì đó là cái dòng máu của doanh nghiệp, khi nó bị cắt thì nhiều khả năng là doanh nghiệp sẽ bị phá sản.
Dạ, vậy như ông chia sẻ như vậy thì đâu là nguyên nhân mà khiến cho thị trường trái phiếu gặp nhiều khó khăn như hiện tại ạ?
Trước tiên phải nói là chúng ta không có một cái.
Nền tảng các tổ chức đầu tư tài chính đủ lớn để hấp thụ 500-600 nghìn tỷ trái phiếu bất động sản là con số rất là lớn.
Bên cạnh đó, một trong những lý do chính mà dẫn tới là cái thị trường của trái phiếu nó bị bơm thổi lên, đó là sự tham gia rất là dễ dàng của nhà đầu tư cá nhân.
Việc phát hành, việc phân phối lại cho nhà đầu tư đại chúng rất là dễ dàng.
Và điều đó tạo ra dẫn tới là nó khuyến khích nhiều doanh nghiệp.
Chất lượng thấp.
Tham gia thị trường.
Và chúng ta thấy là cái nhà đầu tư cá nhân, nhà đầu tư đại chúng thì không.
Đây là sản phẩm tài chính rất là phức tạp.
Nhà đầu tư đại chúng cá nhân thì không đủ kinh nghiệm cũng như là kiến thức để có thể phân biệt đâu là doanh nghiệp tốt, doanh nghiệp xấu.
Thì khi có trong thị trường như vậy có nhiều cộng với là nhiều cái doanh nghiệp chất lượng thấp tham gia thì nó sẽ.
Các doanh nghiệp này nó gặp vấn đề về pháp lý hay về vấn đề kinh doanh.
Thì lập tức là quả bom sẽ bị xì.
Vậy thì thưa ông là khi mà doanh nghiệp nào mà phạm pháp luật bắt buộc là phải xử lý.
Vậy thì cái việc mà khó khăn của thị trường trái phiếu như vậy là coi như là mình cũng đã được thanh lọc rồi, đúng không ạ?
Thật ra thì nếu chúng ta nhìn vào lịch sử thì cả lịch sử Việt Nam lẫn lịch sử thế giới có rất nhiều cái quả bong bóng cũng như là đợt nổ sụp đổ sau đó.
Tuy nhiên, những cái đợt bubble burst như vậy nó giúp thị trường tìm ra điểm điểm sai và phát triển bền vững sau đó.
Một số ví dụ như chúng ta thấy là khủng hoảng tài chính tiền tệ châu Á 1997, khủng hoảng .com internet năm 2000.
Cũng như là khủng hoảng tài chính nhà đất Mỹ 2008, khủng hoảng Global Financial Crisis năm.
Thì sau các đợt khủng hoảng đó chúng ta đều thấy là thị trường sụp đổ, nhưng sau đó nó đều phục trở lại.
Thì là khi thị trường tìm ra điểm sai và tìm cách phá nó, đó là nó sẽ phát triển một cách bền vững hơn.
Trong tuần qua, lãnh đạo Bộ Tài chính đã có cuộc họp về thị trường chứng khoán và trái phiếu doanh nghiệp.
Với đại diện lãnh đạo Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, Vụ Tài chính Ngân hàng, Sở Giao dịch Chứng khoán Việt Nam, Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội.
Về phía các doanh nghiệp tham dự có 7 công ty chứng khoán và 32 doanh nghiệp phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Nội dung cuộc họp xoay quanh việc thị trường chứng khoán vừa trải qua một thời kỳ sụt giảm mạnh, đặc biệt là trái phiếu doanh nghiệp.
Niềm tin của nhà đầu tư đối với trái phiếu cổ phiếu xuống thấp. Đối với trái phiếu doanh nghiệp, lãnh đạo Bộ Tài chính khẳng định.
Trái phiếu doanh nghiệp luôn xác định là một công cụ của thị trường vốn trung và dài hạn quan trọng cho các doanh nghiệp và nền kinh tế.
Qua đó hỗ trợ giảm áp lực lên kênh tín dụng ngân hàng.
Tuy nhiên, tính đến ngày 30 tháng 9 năm 2022, toàn thị trường có 1.260.000 tỷ đồng, tức gần 10% so với dư nợ về ngân hàng thương mại.
Thời gian vừa qua, có một số doanh nghiệp vi phạm pháp luật vấn đề phát hành bị xử lý hình sự, gây ra tâm lý hoang mang.
Dẫn đến nhà đầu tư đua nhau đi rút tiền, doanh nghiệp đi vay gặp khó khăn.
Vì vậy, Bộ Tài chính mong muốn các công ty chứng khoán và doanh nghiệp phát hành có thể tìm ra giải pháp nhằm giúp thị trường chứng khoán.
quay trở lại bình thường và tiếp triển, cũng như tìm ra giải pháp để củng cố niềm tin cho thị trường trái phiếu và tăng cường tính thanh khoản.
Thưa ông, thì vừa qua là các lãnh đạo của Bộ Tài chính cũng có cuộc họp với các công ty chứng khoán và các doanh nghiệp phát hành.
Vậy thì không biết là ý kiến của các công ty chứng khoán và doanh nghiệp phát hành xoay quanh về những nội dung gì thưa ông?
Nội dung chính là hỗ trợ thanh khoản cho thị trường bất động sản và qua đó là vực dậy niềm tin cho thị trường tài chính.
Thị trường bao gồm thị trường trái phiếu và thị trường cổ phiếu.
Về vấn đề thanh khoản với lại thị trường bất động sản thì một số đề xuất đưa ra.
Bao gồm có là.
Cấp thêm room tín dụng ngân hàng cho doanh nghiệp bất động sản.
Những giải pháp khác bao gồm ví dụ như là cho phép các doanh nghiệp bất động sản giãn nợ.
Coi là giãn nợ trái phiếu, giãn nợ việc trả, delay lại việc trả lãi.
Thời điểm trả lãi cũng như là trả nợ gốc trái phiếu.
Hay là cho phép doanh nghiệp bất động sản hoán đổi trái phiếu các sản phẩm bất động sản.
Cũng có những cái giải pháp dài hơi hơn, ví dụ như là đẩy nhanh việc xử lý các cái.
Cấp phép các dự án bất động sản hay là thiết lập một cái chương trình giải cứu trái phiếu.
Thực ra là một cái quỹ bình ổn trái phiếu như như như chúng ta thấy ở Trung Quốc và Hàn Quốc đều có.
Tuy nhiên đây là những giải pháp rất dài hơi.
Đó là những ý kiến xoay quanh về các công ty chứng khoán và doanh nghiệp phát hành.
Vậy thì còn về phía Bộ Tài chính thì quan điểm như thế nào ạ?
Bộ Tài chính thì quan điểm chủ đạo vẫn là yêu cầu các doanh nghiệp.
Tôn trọng cái việc trả lãi cũng như là trả nợ gốc trái phiếu theo theo đúng cái cam kết ban đầu.
Theo quan điểm chúng tôi thì không gian chính sách cho các cơ quan nhà nước hiện tại cũng khá là giới hạn.
Ví dụ như là cái cấp room tín dụng như có trao đổi chuyên thảo, đó là cái biện pháp nhanh nhất thời điểm hiện tại.
Tuy nhiên, đây là một lĩnh vực nhạy cảm.
Bơm tín dụng và bất động sản là một lĩnh vực nhạy cảm.
Ngoài ra thì cái quy mô của trái phiếu cũng rất là lớn so với lại cái dư nợ tín dụng ngân hàng đối với lại các doanh nghiệp bất động sản.
Cho nên cái không gian chính sách nó cũng rất là hạn chế.
Hiện tại thì doanh nghiệp đang rất là cần thanh khoản ngay ngày mai hoặc là ngay ngay tuần sau.
Nhìn chung thì theo quan sát của chúng tôi thì các doanh nghiệp vẫn đang tự xoay sở theo cách là đàm phán với lại trái chủ.
Giãn trả lãi, giãn thời gian trả lãi cũng như giãn thời gian trả nợ gốc.
Cũng như là hoán đổi trái phiếu với lại cái một số sản phẩm bất động sản của họ.
Dạ, vậy thì chúng ta để ổn định và phát triển thị trường trái phiếu thì chúng ta cần giải quyết những vấn đề mà đang tồn tại như thế nào ạ?
Nghị định 65 nhà nước ban hành vào tháng
Theo quan điểm chúng tôi là có độ bao phủ đủ lớn để tránh được những sai lầm tương tự trong tương lai.
Vấn đề còn lại là chúng ta phải phát triển được một nền tảng các tổ chức đầu tư tài chính đủ lớn.
Để hấp thụ được cái quy mô thị trường.
Thì chỉ những cái tổ chức đầu tư tài chính như vậy thì họ mới có đủ kinh nghiệm.
Có đủ kiến thức để phân biệt đâu là trái phiếu tốt, đâu là trái phiếu xấu.
Dạ, vậy thì cuối cùng thì ông có những cái lời khuyên nào dành cho các nhà đầu tư trái phiếu doanh nghiệp ở tại thời điểm này ạ?
Chúng ta nên bình tĩnh. Tất nhiên là rất khó ai để có thể bình tĩnh thời điểm hiện tại.
Cho nên thực sự là chúng ta nên bình tĩnh.
Bởi vì khi chúng tôi quan sát về cái yield trái phiếu.
Nói nôm na là cái giá trái phiếu đi.
Thì đã nhiều doanh nghiệp tốt, trái phiếu của nhiều doanh nghiệp tốt đang bị bán ở mức giá rất khá là vô lý.
Nếu mà chúng ta chuyển đổi thì nó sẽ tương đương với lại mức lãi suất đâu đó khoảng 30-40% với một doanh nghiệp tốt.
Thì con số này chúng tôi cho rằng nó phản ánh là.
Cái mức độ hoảng loạn thị trường hơn.
Là thực sự là cái yếu tố cơ bản của doanh nghiệp đó.
Tôi khuyên nhà đầu tư là nên bình tĩnh thời hiện tại.
Và sau khi cơn hoảng loạn này trôi qua thì chúng ta cũng sẽ không nên quên cái bài học chúng ta vừa học được.
Đó là trước khi mua một sản phẩm nào, đặc biệt là sản phẩm tài chính phức tạp.
Thì cần phải tìm hiểu kỹ nó.
Cần phải đầu tư thời gian vào nó.
Dạ, xin được cảm ơn những chia sẻ của ông trong ngày hôm nay ạ.
Kính thưa quý vị.
Giống như thị trường bất động sản đang được chính phủ hỗ trợ tháo gỡ khó khăn.
Và trong cuộc họp vừa qua, Bộ trưởng Hồ Đức Phớc cho biết thời gian tới Bộ Tài chính sẽ tiếp tục rà soát lại các cơ chế chính sách liên quan thị trường chứng khoán nói chung và thị trường trái phiếu doanh nghiệp nói riêng.
Và trên cơ sở đó sẽ tổng hợp và có cuộc làm việc với các bộ ngành có liên quan để báo cáo Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Để đưa ra các giải pháp trước mắt cũng như là lâu dài nhằm củng cố niềm tin của thị trường, đưa thị trường tiếp tục phát triển một cách bền vững.
Tiêu điểm của thành phố hôm nay xin được phép khép lại và một lần nữa Kim Thảo xin được cảm ơn ông Hoàng Huy đã nhận lời mời tham gia chương trình ạ.
Còn bây giờ thì Kim Thảo xin chào và hẹn gặp lại.